Thì thấy mọi người nói là dùng máy lọc nước nó đảm bảo an toàn hơn thì chúng tôi dùng thôi.
Chứ cũng không biết là như thế nào.
Đảm bảo thì mình cũng không đi tét nước nên là cũng không dám khẳng định là có đảm bảo hay không.
Nhưng mà cái mắt thấy tai nghe là mình nhìn thấy nước nó những lúc nó không được đảm bảo.
Thì ví dụ như là nước nó có màu chuyển màu này hoặc màu sẫm hơn này.
Khi mà lọc thở lọc bằng cái màng thẩm thấu ngược này thì dùng áp suất người ta nén nước qua.
Cho nên là khi mà nước nó ở cái sản phẩm đi ra qua cái màng lọc này thì ta được cái nước gần như là nước tinh khiết.
Về nguyên lý thì cái màng RO nó chỉ cho nước đi qua.
Thế nhưng mà trong khi tổng hợp các loại màng ấy, thế thì có được các cái kích thước mà nó chỉ cho nước đi qua ấy.
Thì cái màng nó rất là đắt.
Thế còn thì những cái màng trôi nổi trên thị trường hoặc là đặc biệt những cái loại màng mà nhập từ biên giới về nó rất là rẻ.
Thì người tổng hợp thế này thì cái lỗ của nó không đồng đều.
Và có thể là có những cái lỗ màng rất là to, nó vẫn có thể cho các cái ion đi qua.
Theo thống kê của báo cáo thị trường máy lọc nước Việt Nam theo kỹ thuật.
Doanh số dự báo và cơ hội cạnh tranh 2011-2021 của Techsite Research.
Sức tăng trưởng của thị trường này lên đến 12,4% trong giai đoạn 2017.
Bình lọc nước dần trở thành vật dụng không thể thiếu trong mọi gia đình.
Và là ngành kinh doanh béo bở được nhiều cá nhân tổ chức tham gia.
Tuy nhiên, sau những lời quảng cáo về giá trị và vai trò lọc thường thấy về sản phẩm này trên thị trường.
Thực trạng sử dụng máy lọc nước nhưng không đạt hiệu quả ở nhiều nơi.
Liệu bình lọc nước có luôn là sản phẩm an toàn và đáng tin cậy như mọi loại quảng cáo?